Trong hội nghị tổng kết công tác ngành thuế vừa diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội. Việt Nam sẵn sàng cho diễn đàn du lịch ASEAN ATF 2019. Thưa quý vị, sáng nay, Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đối ngoại năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Trong năm 2018, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, công tác đối ngoại nói chung.
Trong đó có đối ngoại Đảng và đối thoại nhân dân nói riêng, được triển khai chủ động, tích cực, toàn diện và đồng bộ.
Góp phần vào thành tựu chung của đất nước và nâng cao uy tín vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ, công chức của Ban Đối ngoại.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm của ban trong năm 2019.
Phải phối hợp chặt chẽ giữa đối ngoại Đảng với ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân để tạo sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trên các mặt trận đối ngoại.
Nghiên cứu đề xuất các cơ chế phối hợp.
Giữa các cơ quan làm công tác đối ngoại để xử lý tốt các vấn đề đối ngoại một cách kịp thời và có hiệu quả.
Với truyền thống đoàn kết tận tụy, chủ động sáng tạo của Ban Đối ngoại Trung ương trong gần 70 năm qua.
Tôi tin tưởng chắc chắn rằng các đồng chí sẽ phát huy thành quả công tác và kinh nghiệm hoạt động.
Khắc phục được những khó khăn, hạn chế, hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ mà Bộ Chính trị, Ban Bí thư giao, đóng góp thiết thực hơn nữa cho công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Mười chín, Ban Đối ngoại Trung ương.
Phấn đấu đưa công tác đối ngoại đi vào chiều sâu, hiệu quả thực chất, góp phần xứng đáng vào mặt trận đối ngoại nước nhà.
Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị hợp tác và phát triển các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia lần thứ 10.
Với sự chủ trì của đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia Sa Kheng.
Từ hội nghị lần thứ 9 tại Phnom Penh.
Đến nay, hợp tác giữa các bộ, ngành, cơ quan trung ương của hai nước cũng như quan hệ giữa các tỉnh biên giới tiếp tục được thúc đẩy toàn diện, đạt nhiều kết quả tích cực.
Chính quyền và nhân dân các tỉnh biên giới thường xuyên trao đổi đoàn, giao lưu các cấp, duy trì các kênh hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau trong phát triển kinh tế, xây dựng cơ sở hạ tầng, y tế, giáo dục, phân giới cắm mốc, bảo đảm an sinh xã hội.
Về kinh tế, riêng năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt hơn 4,6 tỷ đô la Mỹ, kỳ vọng sớm đạt và vượt mục tiêu 5 tỷ đô la Mỹ trước năm 2020.
Các lực lượng chức năng phối hợp chặt chẽ, quản lý tốt đường biên giới, hiện đã hoàn thành được 84% công tác phân giới, cắm mốc biên giới trên bộ và quyết tâm hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Thuế đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thuế năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm.
2019. Đến dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trong năm 2018, Tổng cục Thuế đã chỉ đạo toàn hệ thống theo dõi sát sao tiến độ thực hiện dự toán thu ngân sách của toàn địa bàn.
Trong đó, đặc biệt lưu ý đối với 16 địa phương trọng điểm, thực hiện phân tích đánh giá cụ thể tình hình thu ngân sách của từng nguồn thu để xử lý kịp thời những tồn tại vướng mắc trong cơ chế, chính sách và công tác quản lý thu.
Bảo đảm nguồn thu phát sinh được tập trung kịp thời vào ngân sách nhà nước và dự toán thu được thực hiện theo đúng tiến độ và kế hoạch đề ra.
Cụ thể, kết quả thu ngân sách năm 2018 đạt trên 1 triệu tỷ đồng, bằng 107,2% dự toán, tăng 12,3% so với năm 2017. Năm nay Quốc hội Trung ương.
Trong đó, nhiệt điện than là hơn 24 tỷ kwh với tổng lượng than tiêu thụ các loại là hơn 12,5 triệu tấn.
Tuy nhiên, thời điểm cuối năm 2018, các nhà máy phải sử dụng lượng than dự phòng để phát điện.
Một số tổ máy nhiệt điện đã phải dừng vận hành hoặc giảm công suất do không đủ lượng than vận hành.
Bên cạnh đó, các giải pháp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ cũng đã được triển khai.
Năm 2019, Tổng công ty Phát điện đã đặt ra mục tiêu sản lượng điện sản xuất đạt hơn 38 tỷ kWh.
Điện thì làm sao để đảm bảo các cái tổ máy vận hành an toàn, ổn định, nâng cao cái độ tin cậy, độ khả dụng. Cái thứ hai là đảm bảo cái cung cấp nhiên liệu than và dầu, và chúng tôi cũng đã thành lập cái ban chỉ đạo về cung cấp than cho các nhà máy nhiệt điện. Trong đó có những giải pháp chúng tôi là trộn than giữa than nội địa và than nhập khẩu, và chúng tôi cũng đã ký các cái hợp đồng với các cái đối tác, chẳng hạn như Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam, Tổng ty Than Đông Bắc.
Cũng tại hội nghị tổng kết công tác hoạt động năm 2018, EVN Genco 1 đã phát động phong trào thi đua hoàn thành các chỉ tiêu kế hoạch năm 2018.
Trong đó, đặc biệt là mục tiêu hoàn thiện các dự án theo đúng tiến độ để hoàn thành mục tiêu tập trung mọi nguồn lực đảm bảo đủ điện tập đoàn trong năm 2020.
Thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra vừa tiếp tục khởi tố các bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và một số chi nhánh thuộc BIDV.
Cơ quan Cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt bị can để tạm giam đối với Đoàn Ánh Sáng, nguyên Phó Tổng Giám đốc BIDV, Ngô Duy Chính.
nguyên Giám đốc BIDV chi nhánh Hà Thành, Nguyễn Xuân Giáp, nguyên Phó Giám đốc BIDV chi nhánh Hà Thành, Phạm Hồng Quang, nguyên trưởng phòng khách hàng doanh nghiệp 1 BIDV chi nhánh Hà Thành, Đặng Thanh Nam, nguyên cán bộ phòng khách hàng doanh nghiệp 1 BIDV chi nhánh Hà Thành.